Vâng, thần tốc truy vết, khoanh vùng, nỗ lực hết mình để điều trị cho bệnh nhân.
Suốt từ khi bùng phát thì cả hệ thống chính trị đã vào cuộc để dập dịch nhanh nhất, ổn định cuộc sống của người dân.
Thế nhưng thì nhiều đối tượng lại có những hành vi làm dối thêm tình hình khi đưa những thông tin sai sự thật về dịch bệnh.
Mới đây nhất, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Đối với một người phụ nữ trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào chiều ngày 13 tháng 7, tài khoản Facebook của người này đăng thông tin, hình ảnh với nội dung.
Test nhanh hai lần âm tính, xét nghiệm PCR là dương tính, mọi người cẩn thận.
Và kèm theo hình ảnh bản soạn thảo báo cáo nhanh một trường hợp test nhanh COVID-19 có kết quả dương tính.
Ngay sau đó, công an thành phố Châu Đốc phát hiện tài khoản Facebook này đăng tải thông tin trên là bịa đặt.
Không đúng sự thật, gây hoang mang trong.
Dư luận quần chúng nhân dân. Lực lượng công an đã mời chủ tài khoản đến trụ sở làm việc.
Và người này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Ngoài xử phạt vi phạm hành chính, người vi phạm buộc phải tự tháo gỡ nội dung đã đăng tải sai sự thật.
Và cam kết không tái phạm.